Nhằm nâng cao kỹ năng chiến thuật và hiệu quả phối hợp trong công tác chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ giữa các hộ gia đình trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngày 15 tháng 5, tỉnh Ninh Bình tổ chức hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy năm 2024.
Tham gia hội thi tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tỉnh Ninh Bình có 8 đội tuyển.
Đại diện cho 8 huyện thành phố với trên 100 vận động viên.
Các đội tuyển đã tranh tài thi đấu sôi nổi ở hai phần thi, lý thuyết và thực hành.
Trong đó, phần lý thuyết, các đội tham gia trả lời câu hỏi về những kiến thức, kỹ năng cơ bản.
Trong công tác bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trong sản xuất kinh doanh và sinh hoạt tại hộ gia đình.
Phần thực hành với đội hình phối hợp của các thành viên trong tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức chữa cháy, cứu người, cứu tài sản.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao giải nhất toàn đoàn cho đội tuyển huyện Yên Mô.
Giải nhì thuộc về đội tuyển huyện Kim Sơn, đồng giải ba thuộc về đội tuyển huyện Hoa Lư và huyện Nho Quan.